Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Lò Thị Cương sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Mỹ Lung, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m60 và có vết chàm đỏ không rõ hình 0,1 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Thị Hồng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Xá, huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ. Đối tượng này cao 1m50 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.